Sau hơn 20 năm bị hỏng mắt, không nhìn thấy được ánh sáng mặt trời.
Mới đây thì hai bệnh nhân ở tỉnh Thừa Thiên Huế đã được ghép giác mạc.
Nguồn giác mạc này do cụ Nguyễn Viết Bồng, 84 tuổi, quê ở huyện Điện Bàn, Quảng Nam hiến tặng.
Một ngày sau phẫu thuật, khi tấm băng ở mắt được tháo ra.
Thì cả hai bệnh nhân đều ôm ngực khóc vì quá hạnh phúc.
Khi xúc động qua đi thì họ đã tự hứa sẽ để lại di nguyện là hiến toàn bộ bộ phận trên cơ thể cho bất cứ người nào cần.
Hai bệnh nhân Phan Hữu Lạc 65 tuổi và Lê Phước Hiếu 38 tuổi đều trú tại Thừa Thiên Huế.
Đang sống trong những ngày như mơ.
Bởi cách đây 20 năm, cả hai đều bị bệnh dẫn đến hỏng mắt.
Suốt chuỗi ngày như sống trong bóng đêm, dù mơ họ vẫn chưa một lần nghĩ có ngày mắt mình sẽ sáng trở lại.
Và cũng có được tấm lòng là hiến tặng không phải riêng chi giác mạc mà nội tạng của mình để giúp cho những người kém may mắn hơn.
Cùng cảnh như anh Hiếu, ông Phan Hữu Lạc bị bệnh sẹo giác mạc, thị lực giảm dần rồi mờ hẳn.
Sau khi tiếp nhận giác mạc được hiến tặng, ông sẽ lại được thấy mình trong gương, nhìn thấy mọi người.
Và cũng từ niềm hạnh phúc lớn này, ông Lạc.
Tự hứa sau này nằm xuống sẽ trao toàn bộ cơ thể cho bất cứ ai cần.
Đối với bản thân tôi, tôi sẵn sàng hiến tặng tất cả những cái gì sử dụng được khi tôi qua đời.
Tôi sẵn sàng hiến tặng lại cho những người đang còn thiếu.
Theo Bệnh viện Trung ương Huế, người truyền lửa cho hai bệnh nhân là cụ Nguyễn Viết Bồng, quê ở huyện Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Từ tấm lòng của cụ. Khi hay tin cụ qua đời, Trung tâm Điều phối Ghép tạng Quốc gia và Bệnh viện Trung ương Huế.
Đã giao Trung tâm Mắt Bệnh viện Trung ương Huế và Quảng Nam phối hợp với gia đình.
Tiếp nhận đôi giác mạc của cụ Bồng để tiến hành phẫu thuật ghép cho người phù hợp.
Sự thành công này nó sẽ nhân lên cái nhân giống lên cái phong trào mà hiến tặng không những giác mạc mà còn là những hiến tặng các tạng nói chung.
Để tiếp nối cái cuộc sống của người mất đi cho những người khác.
Cho đến thời điểm hiện tại.
Sức khỏe hai bệnh nhân được ghép giác mạc đã dần ổn định.
Dù đến giờ phút này họ vẫn chưa được nhìn thấy di ảnh người hiến tạng.
Nhưng họ đã tiếp nhận tinh thần và đều có mong muốn lan tỏa nghĩa cử cao đẹp mà ân nhân họ đã gửi gắm.
Đó là nghĩa cử hiến tạng, truyền sự sống cho mọi người.